Phát biểu tại hội nghị cấp cao trực tuyến phong trào không liên kết về ứng phó với đại dịch COVID-19 vào đêm ngày hôm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị các nước không liên kết cần siết chặt tay nhau và tăng cường đoàn kết.
Biến nguy thành cơ để vượt qua khó khăn, chiến thắng đại dịch, tiếp tục tiến lên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kêu gọi các nước thành viên của phong trào không liên kết tăng cường hợp tác.
Chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên tất cả các cấp độ, lĩnh vực và diễn đàn tiến tới xây dựng cơ chế chung.
Về cảnh báo, ngăn ngừa và ứng phó với khủng hoảng dịch bệnh.
Thủ tướng cũng đề nghị phong trào cần tiếp tục đi đầu trong tăng cường chủ nghĩa đa phương và đoàn kết quốc tế.
Phát huy vai trò của Liên Hợp Quốc và Tổ chức Y tế Thế giới trong phòng chống đại dịch COVID-19.
Thủ tướng nhấn mạnh chính phủ Việt Nam đã nhận thức rõ nguy cơ và thực hiện phòng chống dịch COVID-19 từ rất sớm.
Theo phương châm chống dịch như chống giặc.
Việt Nam đã thực hiện nhiều biện pháp mạnh cao hơn mức khuyến cáo của WHO.
Và chấp nhận hy sinh một số lợi ích kinh tế trong ngắn hạn để bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Và đồng thời vừa tập trung ưu tiên phòng chống dịch, vừa nỗ lực giữ ổn định sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm an sinh xã hội, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Các nước thành viên không liên kết tham dự hội nghị thì cũng đã thông qua tuyên bố chung.
Và trong đó khẳng định sự ủng hộ của phong trào đối với chủ nghĩa đa phương và vai trò của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tuyên bố chung thì cũng kêu gọi tăng cường hợp tác quốc tế, lên án và kêu gọi xóa bỏ các hành động cấm vận đơn phương.
Vi phạm hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Đồng thời nhất trí thành lập nhóm đặc trách không liên kết để xây dựng cơ sở dữ liệu chung.
Của các nước thành viên phong trào trong phòng chống đại dịch.